Mà ngành giao thông vận tải cần phải vượt qua? Năm 2019, mục tiêu của ngành sẽ là gì để tháo gỡ khó khăn, vượt qua thử thách và thực hiện thành công các mục tiêu trong bối cảnh mới?
Phóng viên Truyền hình Nhân dân đã có cuộc phỏng vấn ông Nguyễn Văn Thể, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Trước hết xin cảm ơn Bộ trưởng đã tham gia trả lời phỏng vấn của Truyền hình Nhân dân.
Thưa Bộ trưởng, Bộ trưởng đánh giá như thế nào về những kết quả mà ngành giao thông vận tải đã đạt được trong năm 2018 vừa qua?
Năm 2018 là một năm hết sức khó khăn với ngành giao thông.
Với nhiều vấn đề nóng đặt ra và nhiều cái yêu cầu rất là cao. Tuy nhiên chúng tôi cũng đã cố gắng thực hiện tốt cái trách nhiệm của mình.
Chúng tôi cũng trân trọng cảm ơn sự đồng hành của cả xã hội, trong đó các bộ ngành, các địa phương và đặc biệt là sự chỉ đạo tập trung của chính phủ.
Do đó đến thời điểm này thì chúng tôi đã cơ bản hoàn thành các cái mục tiêu đã đề ra.
Giao thông vận tải là một trong ba khâu đột phá của nền kinh tế.
Tuy nhiên thì ngành giao thông vận tải cũng đang phải đối mặt với rất nhiều những thách thức và khó khăn.
Vậy Bộ trưởng.
Đánh giá đâu là thách thức khó khăn lớn nhất mà ngành giao thông vận tải đang phải đối mặt?
Cái điều kiện nguồn vốn có hạn, cái việc mà chúng ta kết nối hạ tầng giao thông của các khu vực để phát huy hiệu quả tốt trong khi cái nguồn vốn có hạn đó là hết sức cần thiết.
Do đó là Bộ đã triển khai 7 cái đề án. Hiện nay chúng tôi đang triển khai 7 đề án. Trong đó có 6 cái đề án là lập mới và một cái đề án là chúng ta xem xét lại.
Cái hiệu quả của cái cảng.
Cái Mép Thị Vải. 7 cái đề án này phân chia theo các khu vực, căn cứ vào lợi thế của các khu vực. Trong đó chúng tôi sẽ cố gắng là phát huy các cảng biển, kết nối các cái vùng với các cảng biển.
Và 7 cái đề án này thì chúng tôi dự kiến là khoảng tháng 4 năm 2019 là sẽ xong ở góc độ bộ.
Sau khi xong thì chúng tôi sẽ rà soát, phối hợp với các địa phương để xây dựng cái kế hoạch là đầu tư.
Trong thời gian sắp tới.
và đặc biệt là tập trung cho cái giai đoạn trung hạn hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Tức là trong điều kiện nguồn vốn khó khăn thì mỗi khu vực chúng ta làm con đường nào, làm cái gì.
Và khi làm thì nó phải đảm bảo tính chất là liên vùng.
Và nó khai thác được cái tiềm năng thế mạnh của từng khu vực.
Chúng tôi đang chuẩn bị những cái đảng như thế.
Và tôi nghĩ rằng là cái việc này là rất cần thiết.
Bởi vì chúng ta sử dụng cái đồng vốn có hiệu quả và có trách nhiệm.
Vì nguồn vốn của nhà nước chính là thuế của dân.
Do đó chúng tôi cũng ý thức được việc này.
Chúng tôi hy vọng là những đề án này sắp tới sẽ tạo cái đột phá cho ngành giao thông vận tải.
Bộ trưởng có thể nói rõ hơn về những giải pháp khắc phục những bất cập liên quan đến các dự án về BOT.
Để hình thức đầu tư này có thể phát huy được hiệu quả hơn nữa trong thời gian tới?
Liên quan đến các cái trạm thu phí BOT.
Đây cũng là một cái vấn đề mà trong thời gian vừa qua cũng hết sức là nóng.
Xã hội rất quan tâm.
Chúng tôi cũng đã báo cáo chính phủ rất nhiều lần với rất nhiều phương án.
Bởi vì khi xử lý các trạm BOT đó, thì cần phải có một nguồn kinh phí.
Và cái nguồn kinh phí này thì chắc chắn là sẽ là quyết định của chính phủ hoặc là của Quốc hội.
Thì chúng tôi sẽ cố gắng là tham mưu và theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ đó.
Thì năm 2019 sẽ giải quyết căn cơ các dự án BOT hiện hữu.
Còn những dự án mới đó thì chúng tôi thực hiện đúng.
Theo nghị quyết của Quốc hội.
Trong bối cảnh ngành giao thông vận tải đang đứng trước nhiều thách thức.
Nhất là khó khăn về nguồn lực, vốn ngân sách thì hạn chế.
ODA giảm do Việt Nam đã trở thành nước có thu nhập trung bình, hút vốn xã hội hóa cũng chững lại.
Vậy thì Bộ trưởng có những kế hoạch và đặt mục tiêu cụ thể nào?
Để phát triển giao thông vận tải, tiếp tục gỡ điểm nghẽn về hạ tầng giao thông?
2019 thì chúng tôi đánh giá là một cái năm cực kỳ quan trọng đối với ngành.
Có thể nói năm đầu tiên mà chúng tôi sẽ sử dụng vốn ngân sách trung hạn.
Cho các dự án trọng điểm quốc gia.
Thứ nhất là đối với dự án đường cao tốc Bắc Nam phía Đông.
Chúng tôi sẽ tập trung cùng với chính quyền địa phương.
Cố gắng là giải ngân trong khoảng hơn 14.000 tỷ.
Mà Quốc hội bố trí để giải phóng mặt bằng 654 km đường cao tốc Bắc Nam phía Đông.
Nhiệm vụ thứ hai đó là chúng tôi sẽ tổ chức đấu thầu.
Ba cái dự án mà sử dụng vốn ngân sách nhà nước 100%.
Năm tới thì chúng tôi dự kiến sẽ giải ngân là khoảng gần 10.000 tỷ.
Tất cả các cái hạng mục thì khoảng 10.000 tỷ.
Dự án thứ hai là dự án sân bay quốc tế Long Thành.
Đây cũng là cái dự án trọng điểm quốc gia.
Cả nhiệm kỳ này chúng ta chỉ có hai dự án trọng điểm quốc gia thôi.
Đó là đường cao tốc Bắc Nam phía Đông và sân bay quốc tế Long Thành.
Sân bay quốc tế Long Thành.
Thì chính Quốc hội đã bố trí là khoảng 23.000 tỷ.
Cho công tác giải phóng mặt bằng.
Hiện nay chúng ta đang phối hợp với Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Chính phủ thì vừa phê duyệt dự án thu hồi đất.
Do đó chúng tôi sẽ phối kết hợp để cố gắng là giải ngân một phần.
Trong khoảng 23.000 tỷ này cho sân bay quốc tế Long Thành.
Ngoài ra đó thì chúng tôi cũng đang tập trung là một số cái dự án mà hiện nay.
Đang triển khai.
Khối lượng công việc cũng còn nhiều.
Thí dụ như là đường cao tốc Bến Lức Long Thành.
Rồi đường cao tốc từ Vàm Cống đến Rạch Sỏi.
Hoặc là một số cái dự án vốn dư của quốc lộ 1.
Và đường Hồ Chí Minh qua Tây Nguyên.
Chúng tôi cũng đã báo cáo chính phủ.
Kế hoạch vốn của Bộ năm 2019 là khoảng 41.000 tỷ.
Nằm trong cái kế hoạch trung hạn rồi.
Do đó khi mà được chính phủ thống nhất đấy.
Thì ngay từ đầu năm chúng tôi sẽ tập trung là chỉ đạo.
Hàng tháng có thể là kiểm điểm cái tiến độ xây dựng cơ bản.
Để thúc đẩy những cái dự án chậm.
Và cố gắng là giải ngân tốt.
Rồi đặc biệt là nếu mà chúng ta giải ngân hết á.
Thì chúng tôi cũng có thể là xin chính phủ là tăng.
Thêm cái nguồn vốn vào cuối năm.
Với mong muốn làm sao là thực hiện các dự án giao thông một cách nhanh nhất.
Xin cảm ơn và chúc Bộ trưởng cùng ngành giao thông vận tải.
sẽ đạt được những thành công trong năm hai nghìn mười chín
Hy vọng với những giải pháp tích cực được đưa ra.
ngành giao thông vận tải sẽ hoàn thành mục tiêu của mình trong năm hai nghìn mười chín
Xin cảm ơn quý vị đã theo dõi chương trình Giao thông kết nối hôm nay của chúng tôi.
Quý vị cũng có thể xem lại chương trình tại website nhândântv.vn.
Mọi thông tin phản hồi xin gửi về địa chỉ email giaothongketnối.thng@gmail.com.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.